Tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng.
Thưa quý vị, chiều qua, đoàn công tác do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc và kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tại Công an tỉnh Bình Dương.
Theo báo cáo của Công an tỉnh Bình Dương, hiện 100% cán bộ chiến sĩ trong công an tỉnh cài đặt.
Sử dụng ứng dụng báo cháy 114 và tuyên truyền vận động hơn 3.700 lượt người cài đặt, sử dụng hiệu quả.
Tuyên truyền qua mạng xã hội như Zalo, Fanpage kết hợp tuyên truyền trực tiếp tại từng hộ dân.
Và tổ chức cuộc thi trực tiếp tìm hiểu về pháp luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã trực tiếp đi kiểm tra thực tế công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Tại nhiều cơ sở kinh doanh kết hợp nhà ở trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận những kết quả Công an tỉnh Bình Dương đạt được.
Đồng thời, phân tích làm rõ một số vấn đề về công tác phòng cháy chữa cháy khu dân cư, gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Huy động các cấp ngành, cả hệ thống chính trị, người dân tham gia phòng cháy chữa cháy theo phương châm bốn tại chỗ.
Giả soát, tổng hợp, nhân rộng mô hình, cách làm hay, bảo đảm đi vào thực chất và có giao chỉ tiêu cụ thể.
Từ đó ngăn chặn phòng ngừa, giảm thấp nhất số vụ và thiệt hại về người, tài sản do cháy nổ gây ra.
Sáng nay ngày 6 tháng 5 tại Hà Nội, Bộ Công an.
Đã tổ chức diễn đàn hỏi đáp trực tuyến về dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ trên cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Tham gia diễn đàn trực tiếp giải đáp trao đổi với độc giả và nhân dân.
Trả lời câu hỏi của người dân về những bất cập của luật giao thông đường bộ năm 2008.
Đại tá Đỗ Thanh Bình nêu rõ, Luật Giao thông đường bộ năm 2008 đang điều chỉnh đồng thời ba lĩnh vực.
An toàn giao thông, kết cấu hạ tầng và vận tải đường bộ.
Đây là ba lĩnh vực khác nhau nhưng lại được điều chỉnh trong cùng một luật.
Sau hơn 13 năm thực hiện luật giao thông đường bộ năm 2008, luật này không còn phù hợp với tình hình thực tế hiện nay.
Thế thì cái lợi ích lớn nhất đó là chuyên sâu.
Lợi ích thứ hai là bổ sung các chế định đầy đủ để cho các lĩnh vực phát triển.
Cái thứ ba là khắc phục những cái chồng chéo, những cái quy định rất chung.
Do cái đối tượng và mục tiêu điều chỉnh ở trong một luật.
Thì cái việc xây dựng này sẽ tốt nhất.
Người tham gia giao thông chỉ cần quan tâm đến cái luật trật tự an toàn giao thông để đi đường.
Tại diễn đàn, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cũng chia sẻ cụ thể về những điểm mới có tính đột phá.
Với 6 nhóm chính sách của dự thảo luật trật tự an toàn giao thông.
Hướng tới việc nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước và công tác tổ chức thực thi pháp luật.
Đảm bảo tính chuyên nghiệp, tránh trồng chéo, tạo bước chuyển biến cơ bản.
Bền vững trong việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn đang đặt ra.
Liên quan đến cái việc mà giải quyết tai nạn giao thông.
Thì trước kia là nó chỉ là một cái đơn lẻ trong luật.
Mà đây giải quyết tai nạn giao thông mà nó có cái tính nhân văn và trách nhiệm rất cao.
Đó là hạn chế tối đa cái thiệt hại do các vụ tai nạn giao thông.
Thì phải có trách nhiệm của cơ quan nhà nước làm đến đâu.
Để làm sao mà chúng ta tiếp cận nhanh hiện trường.
Giải quyết sơ cứu ban đầu và cái chữa trị cho cái người bị tai nạn giao thông để.
Ví dụ như là nếu mà chúng ta tiếp cận nhanh, chúng ta giải quyết tốt.
Thì cái hậu quả xã hội do tai nạn giao thông nó sẽ.
Diễn đàn cũng đã nhận được hơn 100 câu hỏi của người dân.
Các nội dung liên quan đến góc độ tiếp cận, xây dựng luật, đảm bảo quyền con người.
Quy tắc giao thông đường bộ được quy định trong dự luật.
Các chế định để đảm bảo tính công khai, minh bạch.
Trong xử lý các vi phạm trong lĩnh vực.
Giao thông đường bộ.
Thưa quý vị, công an cấp xã là lực lượng trực tiếp thực hiện công tác quản lý giám sát.
Giáo dục người chấp hành án và công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Là nhân tố quyết định tới hiệu quả công tác này.
Đây là nhận định mà các đại biểu đưa ra tại hội thảo khoa học công tác quản lý giám sát.
Giáo dục người chấp hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng.
Của công an cấp xã diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Đại biểu của công an các đơn vị địa phương.
Đã đánh giá những vấn đề về lý luận và thực trạng của công tác quản lý.
Giám sát giáo dục người chấp hành án hình sự tại cộng đồng.
Và tái hòa nhập cộng đồng của công an cấp xã.
Những khó khăn vướng mắc, hạn chế tồn tại.
Đề xuất những giải pháp nâng cao hiệu quả công tác quản lý.
Giám sát, giáo dục người chấp hành án hình sự tại cộng đồng.
Và tái hòa nhập cộng đồng.
Đồng thời khẳng định thực tiễn thực hiện công tác quản lý.
Giám sát, giáo dục người chấp hành án hình sự tại cộng đồng.
Và tái hòa nhập cộng đồng của công an cấp xã.
Trong thời gian qua cho thấy.
Với các quy định chặt chẽ của luật thi hành án hình sự.
Và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Cùng với việc bố trí công an cấp xã chính quy.
Đã tạo ra những thuận lợi cho việc thực hiện công tác quản lý.
Giám sát, giáo dục người chấp hành án hình sự tại cộng đồng.
Và tái hòa nhập cộng đồng.
Kết quả đạt được trong thời gian qua là rất quan trọng và có ý nghĩa.
Các ý kiến phát biểu tại hội thảo.
Đều cho rằng việc ban hành quy trình quản lý.
Giám sát, giáo dục người chấp hành án hình sự tại cộng đồng.
Của công an cấp xã là rất cần thiết.
Đáp ứng yêu cầu, đòi hỏi của việc thực hiện nhiệm vụ.
Quyền hạn về quản lý, giám sát, giáo dục người chấp hành án hình sự.
Tại cộng đồng của công an cấp xã.
Dự thảo quy trình về cơ bản đã quy định.
Hướng dẫn cụ thể, chi tiết các nội dung công việc.
Công an cấp xã cần thực hiện.
Đồng thời tham gia trực tiếp vào một số quy định cụ thể.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội.
Học viện Chính trị Công an.
Nhân dân và Tri hội Nhà văn Công an Nhân dân.
Đã đồng tổ chức tọa đàm khoa học với chủ đề.
Cơ sở lý luận và cơ sở thực tiễn của văn hóa công an nhân dân.
Với sự tham gia của nhiều nhà khoa học, nhà văn, nhà thơ.
Và nhà phê bình văn học.
Những nội dung tại tọa đàm đã một lần nữa.
Làm sâu sắc hơn hệ thống lý luận về văn hóa công an nhân dân.
Cũng như chỉ rõ giá trị sức mạnh của văn hóa.
Trong xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi tọa đàm, với hơn 20 tham luận đã phân tích cụ thể những nội hàm văn hóa.
Công an nhân dân, các đặc trưng, yếu tố cấu thành hệ giá trị.
Và biểu hiện của văn hóa công an nhân dân.
Nhiều ý kiến cũng đã phân tích.
Làm rõ vai trò của văn hóa công an nhân dân.
Trong tổ chức hoạt động của toàn lực lượng.
Trong công tác xây dựng lực lượng.
Và đặc biệt là vai trò của văn học nghệ thuật công an nhân dân.
Trong phát triển văn hóa công an nhân dân.
Từ những cơ sở lý luận và thực tiễn xây dựng.
Phát triển văn hóa công an nhân dân.
Kết quả xây dựng hình tượng người công an nhân dân.
Trong tác phẩm văn học nghệ thuật hiện nay.
Nhiều ý kiến cũng đã chia sẻ những đề xuất.
Với các nội dung, định hướng chương trình hành động.
Nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả.
Công tác tư tưởng, văn hóa, văn học nghệ thuật.
Trong công an nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Trong tình hình mới.
Qua đó cũng góp phần hiện thực hóa mục tiêu.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đến năm 2030.
Theo nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Dự hội nghị tổng kết cuộc vận động.
Xây dựng phong cách người công an nhân dân.
Bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Quy định tổ chức lấy ý kiến góp ý.
Của cơ quan tổ chức và nhân dân.
Đối với Công an Nhân dân và sơ kết một năm.
Thực hiện kết luận số 01 kltvk.
Ngày 18 tháng 5 năm 2021.
Của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện.
Chỉ thị số 05 cttvk.
Về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị.
Cùng dự còn có lãnh đạo các bộ ban ngành.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Qua một năm thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
5 năm thực hiện cuộc vận động.
Hơn 4 năm thực hiện quy định lấy ý kiến của nhân dân.
Công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Với nhiều dấu ấn nổi bật.
Đảng bộ Công an Trung ương và các tổ chức Đảng.
Trong công an nhân dân được xây dựng trong sạch.
Vững mạnh, năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu được nâng lên.
Tập trung lãnh đạo xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức.
Tổ chức và cán bộ.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ tích cực hiệu quả sự nghiệp phát triển.
Kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Lực lượng công an nhân dân.
Đã thể hiện rõ vai trò gương mẫu.
Đi đầu trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Khóa 12, 13 về xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và trong học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tập trung đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Bố trí công an chính quy về xã.
Ứng dụng khoa học công nghệ, thực hiện cải cách hành chính.
Phục vụ nhân dân, tích cực tham gia.
Tuyến đầu trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Đại hội 13 của Đảng, bầu cử Quốc hội.
Khóa 15, đại biểu Hội đồng nhân dân.
các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Công tác phòng chống tội phạm.
Đạt và vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Điều tra khám phá nhiều vụ án hình sự.
Đặc biệt nghiêm trọng được dư luận.
Nhân dân ủng hộ, đánh giá cao.
Đội ngũ cán bộ, đảng viên, chiến sĩ.
Nhất là đội ngũ cán bộ lãnh đạo chỉ huy.
Và người đứng đầu.
Có nhiều tiến bộ.
Tuyệt đại bộ phận bản lĩnh chính trị vững vàng.
Trung thành tuyệt đối với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Nêu cao tinh thần chủ động.
Trách nhiệm nêu gương.
Xuất hiện nhiều gương người tốt, việc tốt.
Gương cán bộ chiến sĩ không quản ngại khó khăn gian khổ.
Mưu trí, dũng cảm, sáng tạo.
Trong công tác chiến đấu.
Sẵn sàng chấp nhận hy sinh bảo vệ nhân dân.
Từ năm 2016 đến năm 2017.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Có 70 đồng chí hy sinh.
Gần 1.500 đồng chí bị thương.
Hơn 300 đồng chí bị phơi nhiễm HIV.
Trong khi thi hành công vụ.
Hội nghị cũng đã yêu cầu.
Phải đánh giá được những thành công.
Và chỉ ra những tồn tại, hạn chế.
Và nguyên nhân.
Đồng thời tìm kiếm những kinh nghiệm.
Rút ra từ thực tiễn.
Phát hiện ra những mô hình mới, cách làm hay.
Và đề ra những biện pháp, giải pháp thực hiện.
Mang tính khả thi, thiết thực.
Hiệu quả hơn trong thời gian tới.
Góp phần giáo dục truyền thống.
Động viên khuyến khích các thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm phục vụ nhân dân.
Tạo thêm nhiều dấu ấn mới.
Hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Trong lòng nhân dân.
Thưa quý vị, tháng 9 năm 2021.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã ký hợp tác truyền thông.
Với các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân.
Gồm báo Nhân dân.
Đài truyền hình Việt Nam.
Đài Tiếng nói Việt Nam.
Truyền hình Thông tấn, Truyền hình Quốc hội.
Báo điện tử VN Express.
Báo điện tử Vietnamnet.
Báo Thanh Niên, Báo Tuổi Trẻ.
Báo điện tử Dân Trí, báo Tiền Phong, báo Lao động.
Để phát huy những kết quả tích cực đã đạt được.
Tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Trong truyền thông, lan tỏa tinh thần nỗ lực.
Tận tụy của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Ngày hôm nay, ngày 6 tháng 5.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã tổ chức buổi gặp mặt.
Nhằm đánh giá kết quả triển khai hợp tác truyền thông.
Với các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân.
Và kế hoạch hợp tác truyền thông.
Trong thời gian tới.
Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chủ trì buổi gặp mặt.
Đến dự có các đồng chí lãnh đạo.
Các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Lãnh đạo, phóng viên các cơ quan báo chí.
Trong và ngoài lực lượng.
Từ khi ký kết hợp tác truyền thông.
Các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân.
Đã chủ động tăng cường cử phóng viên tác nghiệp.
Tại công an các đơn vị địa phương.
Nhất là ở cơ sở vùng sâu vùng xa.
Để thu thập thông tin tài liệu.
Và đã tổ chức sản xuất, phát sóng.
Đăng tải hơn 2.000 tin bài, phóng sự.
Trong đó tập trung tuyên truyền.
Các nội dung như.
Tuyên truyền sâu đậm về chiến dịch triển khai.
Hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất cấp quản lý căn cước công dân.
Đóng góp tích cực của lực lượng công an.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Giải pháp kiềm chế kéo giảm 5% phạm pháp hình sự.
Tuyên truyền về hiệu quả triển khai.
Thực hiện đề án bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Phát biểu tại buổi gặp mặt.
Trung tướng Mai Văn Hà đánh giá cao vai trò.
Của các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân.
Trong công tác thông tin tuyên truyền.
Về lực lượng công an nhân dân.
Đã góp phần giúp khán thính giả, độc giả.
Các tầng lớp nhân dân thấy rõ hơn.
Những khó khăn vất vả, cống hiến hy sinh.
Và những hình ảnh tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Trung tướng Mai Văn Hà đề nghị.
Trong thời gian tới.
Các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Trong tuyên truyền các chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trước mắt là tuyên truyền về đề án phát triển.
Ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tầm nhìn đến năm 2030.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tuyên truyền các chiến công thành tích.
Tinh thần tận tụy.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Của người cán bộ cảnh sát nhân dân.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trung tướng Mai Văn Hà cũng mong muốn.
Các cơ quan báo chí cần thường xuyên đổi mới.
Về nội dung, cách thức thể hiện.
Nhằm đảm bảo tính chân thực.
Và lan tỏa được những hình ảnh tốt đẹp.
Và những vấn đề quan trọng về lực lượng công an nhân dân.
Đang được xã hội và nhân dân quan tâm.
Nhân dịp này.
Cá nhân cũng được Cục Truyền thông Công an Nhân dân khen thưởng.
Vì đã có thành tích xuất sắc.
Trong thời gian qua.